Kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Sắc màu dân tộc của truyền hình nhân dân. Quý vị thân mến, nhắc đến nghệ thuật dân gian, không thể không nhắc đến các làn điệu dân ca dân vũ. Và ở mỗi vùng miền, mỗi dân tộc trên đất nước ta đều có những làn điệu dân ca dân vũ mang bản sắc riêng của mình. Tạp chí Sắc màu dân tộc tuần này mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với một vùng ngoại ô thanh bình của thành phố Hà Nội để.
Và tích cực xây dựng, đóng góp cho các hoạt động với vai trò chủ nhiệm. Ông.